Bà Vũ Đặng Hải Yến đã đề nghị được thôi giữ chức Phó Tổng Giám đốc FLC vì một số lý do cá nhân. Bà Hải Yến là nhân sự được cựu Chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết.
Ủy quyền thực hiện toàn bộ quyền cổ đông.
Tập đoàn FLC và hãng hàng không Bamboo Airways sau khi ông bị khởi tố. Ngày 14 tháng 7, Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC đã chấp thuận đề nghị đơn từ chức của bà Vũ Đặng Hải Yến.
Sau khi bà Yến đề nghị được thôi giữ chức Phó Tổng Giám đốc FLC vì một số lý do cá nhân nên không thể tiếp tục đảm nhiệm được công việc.
Bà Vũ Đặng Hải Yến cũng là người trước đó đã thay mặt và đại diện thực hiện toàn bộ các quyền liên quan đến tài sản.
Quyền tài sản thuộc sở hữu của ông Trịnh Văn Quyết và điều hành toàn bộ hoạt động của tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
Sau khi ông Quyết bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố. Đến khi hội đồng quản trị của FLC đã bầu ông Đặng Tất Thắng làm chủ tịch mới.
Trước đó, tập đoàn FLC cũng đã có nhiều thay đổi về nhân sự.
Đại hội cổ đông bất thường ngày 2 tháng 7 đã bầu 3 nhân sự bổ sung vào hội đồng quản trị gồm ông Lê Bá Nguyên.
Ông Doãn Hữu Đoàn và ông Lê Thái Sâm. Sau đó, ông Nguyên được Hội đồng Quản trị bầu làm chủ tịch thay cho ông Đặng Tất Thắng.
Trong bối cảnh chi phí đầu vào tăng lên và hạn mức tín dụng hạn hẹp.
Hàng loạt ngân hàng đã có sự điều chỉnh về mặt bằng lãi suất cho vay.
Lãi suất vay mua nhà đã không còn nhiều ưu đãi như trước nữa.
Trái với thời điểm này của năm ngoái, thời điểm mà các ngân hàng giảm lãi suất để kích thích nhu cầu vay của người dân.
Thì thời điểm này các ngân hàng đã điều chỉnh tăng lãi suất từ 1 đến 2% mỗi năm.
Điều này đã khiến áp lực vay mua nhà của người dân ngày càng gia tăng.
Vì vậy, người dân cần phải cân nhắc lãi suất vay lâu dài để tránh trường hợp là không thể thanh toán được theo tiến độ.
Trong tháng 7 này có hai ngân hàng điều chỉnh lãi suất cho vay là ngân hàng UOB và VIB.
UOB đã tăng lãi suất cho vay mua nhà từ mức 6,49% mỗi năm trong tháng trước lên mức 7,69% mỗi năm trong tháng này.
Trong khi đó, VIB cũng đã điều chỉnh tăng 0,2 điểm phần trăm lãi suất lên mức 8,7% mỗi năm cho các khoản vay với mục đích mua nhà.
Shinhan Bank điều chỉnh lãi suất cho vay mua nhà cố định một năm vay đầu tiên từ 6,2% mỗi năm lên 8,2% mỗi năm.
Cố định lãi suất vay.
36 tháng lên 8,9% mỗi năm thay vì mức 7,6% mỗi năm.
Hiện lãi suất cho vay mua nhà thấp nhất là từ 4,99% mỗi năm, được áp dụng tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Tuy nhiên, mức lãi suất ưu đãi này chỉ cố định trong 3 tháng đầu, đến tháng thứ tư sẽ thả nổi theo lãi suất thị trường.
Các ngân hàng khác như TPBank cho vay mua nhà từ 5,9% mỗi năm, BIDV 6,2% mỗi năm, Techcombank 6,69% mỗi năm.
OCB 6,99% mỗi năm.
SCB 7,9% mỗi năm.
Theo dự báo của các chuyên gia, lãi suất cho vay thế chấp mua nhà nửa cuối năm nay sẽ cao hơn so với nửa đầu năm.
Theo Bộ Xây dựng, trong 6 tháng đầu năm 2022, tổng lượng giao dịch các dòng bất động sản nhìn chung tăng so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó, lượng giao dịch tập trung nhiều vào phân khúc đất nền.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, tổng lượng giao dịch căn hộ chung cư, nhà ở riêng lẻ khoảng 50.000 giao dịch.
Trong khi giao dịch đất nền tại khoảng 200.000 giao dịch.
So với cùng kỳ năm 2021. Số liệu này cho thấy nhu cầu về nhà ở và đầu tư bất động sản của người dân vẫn rất lớn.
Dù nguồn cung của các dự án nhà ở suy giảm, kinh tế có nhiều khó khăn.
Về mặt bằng giá, hiện giá căn hộ chung cư tại các địa phương đều có xu hướng tăng với tỷ lệ tăng bình quân khoảng 3% so với thời điểm cuối năm 2022.
Tại Hà Nội, giá chung cư tăng khoảng 4 đến 5%, cao hơn so với thành phố Hồ Chí Minh, tăng khoảng 1 đến 2% so với cuối năm.
Giá nhà ở riêng lẻ đất nền có biên độ tăng cao hơn so với căn hộ chung cư, bình quân tăng khoảng 5 đến 7% so với quý trước.
Hiện Bộ Xây dựng đang đẩy mạnh kiểm tra, rà soát các dự án nhà ở kinh doanh bất động sản để kịp thời tháo gỡ các vướng mắc trong thủ tục đầu tư, đất đai, quy hoạch, xây dựng, thúc đẩy triển khai tạo nguồn cung cho thị trường.
Theo Internations, Việt Nam đứng thứ 7 trong top 10 điểm đến tốt nhất cho người nước ngoài sinh sống trên toàn cầu và xếp thứ hai tại khu vực Đông Nam Á.
Bảng xếp hạng này khảo sát 11.970 lao động đang làm việc ở 52 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tiêu chí xếp hạng xoay quanh năm hạng mục là chất lượng cuộc sống, ổn định cuộc sống, công việc, tài chính cá nhân và nhu cầu thiết yếu.
Trong đó Việt Nam xếp hạng 7 toàn cầu về nơi làm việc tốt nhất cho người nước ngoài.
Theo Internations, Việt Nam được đánh giá là xuất sắc về hạng mục tài chính cá nhân, đứng hạng nhất trong danh sách các nước khảo sát.
Lao động nước ngoài được khảo sát hài lòng về chi phí sống, trong đó có.
Họ không có áp lực tiền bạc khi sống ở đây.
Và đến 92% nói rằng thu nhập của họ là đủ hoặc dư để sống thoải mái.
Internations là cộng đồng người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Với hơn 4,5 triệu thành viên đến từ 420 thành phố toàn cầu, chuyên xếp hạng các điểm đến lý tưởng cho người nước ngoài làm việc.
Nửa đầu năm 2022, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông thống kê.
Dịch vụ truyền hình trả tiền OTT tại Việt Nam.
Đạt 16,9 triệu thuê bao với 38 đơn vị cung cấp dịch vụ.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý đánh giá đang có sự cạnh tranh chưa bình đẳng về biên tập nội dung phát hành.
Nên đã ban hành nhiều công vụ và chính sách mới.
Báo cáo của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho thấy.
Doanh thu cung cấp dịch vụ truyền hình trả tiền nửa đầu năm 2022 ước đạt 4.500 tỷ đồng.
Cơ quan quản lý này dự kiến doanh thu của cả năm 2022 đạt khoảng 9.300 tỷ đồng.
tăng trưởng nhẹ so với con số chín hai trăm linh

Báo cáo xu hướng truyền thông tại Việt Nam nửa đầu năm 2022 của đơn vị YouGov cũng cho thấy.
Tỷ lệ khán giả Việt Nam tiếp cận dịch vụ xem video không trực tiếp.
Bao gồm không trả phí và có trả phí, tăng đều từ năm 2019 đến hết năm 2020.
Quy mô thị trường nội dung số của Việt Nam á, thực ra cực kỳ lớn.
Ngày xưa thì chúng ta thấy là nội dung số cho điện thoại này.
Rồi bây giờ những cái nền tảng như là Keeng hay Matcha.
Hay là OTT của FPT Play, Galaxy Play.
Doanh thu cực kỳ lớn, lớn lắm lắm, vài chục ngàn tỷ.
Điều đó nó tốt cho sự phát triển của ngành.
Nền tảng OTT trong nước hiện nay có lợi thế về mảng nội dung thể thao và tin tức.
Lĩnh vực giải trí, phim ảnh và ca nhạc hiện đang được chiếm lĩnh.
Với các đơn vị xuyên biên giới hoạt động tại Việt Nam.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Cục đánh giá doanh thu dịch vụ truyền hình trả tiền.
Của các doanh nghiệp trong nước tăng không đáng kể.
Khi tiếp tục đối mặt với sự cạnh tranh gay gắt.
Các nền tảng xuyên biên giới thu hút người dùng Việt Nam.
Với nhiều nội dung phong phú, chất lượng cao.
Đồng thời các công ty có quy mô lớn về giải trí.
Như Netflix hay CGV đều đang đổ tiền sản xuất nội dung bản địa.
Thông qua một số cuộc thi và quỹ điện ảnh.
Do đó, để cân bằng được cán cân cạnh tranh.
Các đơn vị OTT nội địa cần sự quan tâm mạnh mẽ hơn.
nhưng mà thật ra
Cũng phải nhắc lại một điều là tất cả các cơ hội này.
Nó đều đến từ bên ngoài.
Nghĩa là nước ngoài hoặc là những cái hãng nước bên ngoài Việt Nam.
Chứ nó không phải là những cái chủ động từ chính phủ.
Sông nước.
Và đó là một cái mà tôi nghĩ là.
Trong cái cách mà mình làm chính sách.
cũng như là mình xây dựng chiến lược phát triển điều hành
Mình phải thấy là.
Không thể chấp nhận chuyện đó mãi được.
Mình phải một lúc nào đó người Việt Nam.
Phải cùng làm với Việt Nam.
Để mà có được một cái kết quả chung với nhau.
Giải trí trên nền tảng số.
Là một cái xu hướng chung của thế giới.
Và cũng như là của Việt Nam.
Để mà cạnh tranh với các cái nền tảng khác.
Các cái đối thủ khác.
Thì cái việc mà tập trung vào sản xuất.
Cái nội dung độc quyền là cái điều tất nhiên.
Đấy là một cái vũ khí để cạnh tranh với các đối thủ khác.
Chính vì vậy nên là chúng tôi đầu tư vào.
Cái việc sản xuất nội dung.
Để mà thu hút thêm người dùng.
Cũng như là để giữ khán giả.
Khi mà họ đã đăng ký rồi.
Thì họ sẽ ở lại và sẽ thường xuyên sử dụng.
có thể mang lại cho họ những cái
Những cái trải nghiệm giống như là đi xem phim rạp.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho rằng.
việc cạnh tranh với các doanh nghiệp trong nước
Nền tảng OTT xuyên biên giới.
Là không cùng mặt bằng.
Khi doanh nghiệp ngoại chưa bị quản lý nhiều về cấp phép.
Đóng phí, thuế và biên tập nội dung.
Những quy định mới đã và sẽ được bổ sung.
Để quản lý các nền tảng xuyên biên giới.
Đều hoạt động từ Việt Nam.
Các nền tảng này.
Hiện đang phải kê khai và nộp thuế.
Khi cung cấp dịch vụ với cơ quan thuế.
Đầu tháng 7.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Khởi động cổng thông tin tiếp nhận và phản ánh.
Về các sai phạm về nội dung.
Trên dịch vụ truyền hình OTT TV xuyên biên giới.
Từ thời điểm này.
Khán giả có thể tham gia ý kiến.
Phản ánh đến cơ quan quản lý nhà nước.
Một cách trực tiếp.
Khi phát hiện các nội dung trái pháp luật.
Các dịch vụ OTT TV xuyên biên giới.
Hiện diện tại Việt Nam.
Bằng cấp giả, sổ đỏ giả, chứng minh thư giả.
Và bây giờ là giấy siêu âm thai giả.
Chưa bao giờ thị trường làm giấy.
Siêu âm thai giả lại sôi động như hiện nay.
Trên các trang mạng xã hội.
Qua những tin nhắn điện thoại.
Các đối tượng này công khai mời chào.
Các loại giấy siêu âm giả.
Với giá từ vài trăm đến vài triệu đồng.
Nhóm phóng viên của thành phố hôm nay.
Đã nhập cuộc và phát hiện một đường dây.
Làm giấy siêu âm thai.
Xét nghiệm thai giả mạo.
Các phòng khám, bệnh viện uy tín.
Làm giấy siêu âm thai giả, thai yếu, dọa sẩy.
Xét nghiệm theo yêu cầu, lấy ngay.
Siêu âm tiếng Anh, Trung, Nhật.
Cam kết giống y hệt các phòng khám.
Bệnh viện trên toàn quốc.
Một trang Facebook có tên Giấy siêu âm thai giả.
Công khai số điện thoại nhưng chỉ nhận giao dịch.
Bằng hình thức nhắn tin Zalo.
Trong vai một phụ nữ có nhu cầu.
Làm giấy siêu âm xác nhận có thai.
Phóng viên ANTV liên hệ với người phụ nữ tên Thảo.
Theo số điện thoại trên quảng cáo.
Chúng tôi nhanh chóng nhận được giấy siêu âm giả.
Của phòng khám 125 Thái Thịnh.
Cam kết có thể làm được tất cả giấy siêu âm.
Của các phòng khám trên toàn quốc.
Người này còn khẳng định sẽ không ai nhận ra giấy tờ giả.
Vì có phôi chuẩn và đã làm cho rất nhiều người thành công.
Chỉ với một vài tin nhắn cũng như là giao dịch qua Zalo.
Ngay lập tức sau 2 tiếng thì với chi phí hơn 1 triệu đồng.
Phóng viên chúng tôi đã mua được phiếu siêu âm thai 3D.
Tại phòng khám 125 Thái Thịnh.
Vậy thì phiếu siêu âm này.
Tính xác thực như thế nào?
Ngay bây giờ thì chúng tôi đã có mặt tại.
Địa chỉ của phòng khám để xác minh.
Giả hoàn toàn.
Bởi vì nếu như ở Thái Thịnh chúng tôi á.
Thì những cái bệnh án mà 3D.
Thì siêu âm thai 3D thì không có cái ảnh màu như thế này.
Mà chỉ có cái ảnh đen trắng thôi.
Trong kết luận của cái kết quả này á.
Thì ở chúng tôi là thường có một cái câu lý giải.
Chứ không phải là các cái số.
Một cách đơn độc như thế này.
Qua kiểm tra cái phần mềm bệnh án điện tử của phòng khám á.
Thì trong ngày 12 tháng 6.
Không có bệnh nhân nào tên là Kiều Thanh Xuân.
Là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cũng trong ngày 12 tháng 6.
Thì bác sĩ Lê Thị Thu Thảo là không có lịch làm việc.
Không chỉ dừng lại ở việc làm giả giấy tờ của các phòng khám tư.
Đối tượng này còn khẳng định.
Có thể làm giả giấy tờ của nhiều bệnh viện công.
Với lời hứa, cam kết như thật.
Vì mua phôi từ bệnh viện.
Tiếp tục muốn làm giấy kết quả thai yếu.
Có xác nhận của bệnh viện nhà nước.
Sau khi chuyển tiền cho nhóm đối tượng.
Chúng tôi nhanh chóng nhận được giấy siêu âm thai.
Và kết quả chẩn đoán của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi.
Với đại diện Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Để xác minh độ chính xác của số giấy tờ này.
Cầm cái phiếu trên tay thì đây chắc chắn là một cái kết quả siêu âm giả.
Nếu như không phải là người làm việc ở trong bệnh viện.
Thì nếu nhìn cái tờ giấy này thì chắc chắn là sẽ tin ngay.
Các cái chỉ số thông số thì trông có vẻ rất là rõ ràng và đầy đủ.
Hình ảnh thì phải nói là nếu như quan sát một hình ảnh đủ tiêu chuẩn.
Một cái thai nhỏ thì như thế này là rất là đẹp.
Không hề có cái gì gọi là sai.
Trước đây thì cũng rất là nhiều lần.
Có những cái giấy tờ giả xuất hiện trong bệnh viện.
Thậm chí đã có giấy chứng sinh giả.
Hoặc là chữ ký giả của ban giám đốc hay của trưởng phòng quay tổng hợp.
Thế nhưng mà về một kết quả một cái siêu âm giả.
Thì đúng là đây là lần đầu tiên mà mình tiếp nhận.
Vậy là chỉ bằng một vài thông tin do người mua cung cấp.
Nhóm đối tượng này đã có thể cho ra những tờ kết quả siêu âm thai.
Mà để đánh giá thật giả.
Cần phải có những người chuyên môn mới thực hiện được.
Hành vi lừa đảo này sẽ gây ra những ảnh hưởng tiêu cực như thế nào?
Tới an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và làm thế nào để nhận diện?
Mời quý vị cùng theo dõi chi tiết trong chương trình.
Alo 389 làm giả giấy khám thai.
phát sóng vào mười chín h ba mươi
9h45 ngày 18 tháng 7 năm 2022.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi Thành phố hôm nay.
Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.